Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Quang Công.
Chủ thầu xây dựng ở thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Để sập bờ ta lui khiến một công nhân thiệt mạng.
Vụ tai nạn xảy ra vào ngày 9 tháng 3 tại một công trình xây dựng trên đường Ngô Thì Sĩ.
Phường 4 thành phố Đà Lạt. Thời điểm này, ông Ngô Văn Giang, quê huyện Nga Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa và một số công nhân khác đang dọn dẹp ở công trình xây dựng.
Thì bất ngờ bị bờ ta lui đất cao khoảng 4 mét mới được đào ra đổ ập xuống.
Khi ông Ngô Văn Giang được đưa lên mặt đất thì đã tử vong.
Vào cuộc điều tra, cơ quan chức năng xác định đơn vị thi công đã vi phạm các quy định.
Về đảm bảo an toàn lao động gây hậu quả nghiêm trọng.